Các nhóm thiện nguyện được lập ra ngày một nhiều với mục đích san sẻ yêu thương, giúp đỡ người nghèo vươn lên trong cuộc sống.
Điều này đã thể hiện tinh thần nhân văn, nhân ái, nhường cơm sẻ áo ngày một lan tỏa trong xã hội.
Tuy vậy, từ thiện không chỉ là tiền, quà mà thực sự phải mang lại tính hiệu quả và bền vững.
Đây cũng chính là nội dung Góc nhìn văn hóa tuần này muốn đề cập đến.
Chúng tôi đã mời tới trường quay hôm nay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách mời để cùng trao đổi về chủ đề này.
Xin được trân trọng giới thiệu cùng quý vị tiến sĩ Đặng Hoàng Giang, Phó Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ Cộng đồng và Nghiên cứu Phát triển Secodes.
Và nhà báo Trần Mai Anh, hiện đang công tác tại Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Xin trân trọng cảm ơn anh chị đã dành thời gian đến với chương trình.
Chúng ta cũng nghe nói đến chú Linh Chỉ Dũng Cảm và đây là tên gọi của chú bé Thiện Nhân.
Một chú bé bị bỏ rơi trong rừng từ khi còn sơ sinh và bị thú cắn mất chân và tổn thương nghiêm trọng bộ phận sinh dục.
Và câu chuyện này được tiếp tục lan tỏa khi mà chị Trần Mai Anh, một người phụ nữ đã có hai cậu con trai khỏe mạnh, quyết định nhận Thiện Nhân về làm con nuôi.
Và nối tiếp đó là một hành trình dài của một người mẹ đã hy sinh rất nhiều để mang lại cái niềm vui và hạnh phúc cho cậu bé.
Xin được hỏi nhà báo Trần Mai Anh, cuộc sống của bé Thiện Nhân hiện nay ra sao và hoạt động của quỹ từ thiện Thiện Nhân và các bạn hiện đang được tiến hành như thế nào?
Nếu mà nói về bé Thiện Nhân đến bây giờ thì đúng là một hành trình rất dài.
Thế nên bây giờ con trai đã bắt đầu hơn 10 tuổi rồi và con đang học lớp 5.
Mọi người cứ gọi Thiện Nhân là chú lính chì dũng cảm, hình như là đúng, rất là đúng, vì Nhân rất là mạnh mẽ, tình cảm.
Học cũng khá bởi vì Nhân thông minh lắm.
Nhưng mà vô cùng nghịch, tinh nghịch nhưng mà rất nhạy cảm.
Chính vì vậy thì những cái con người mà đến giúp đỡ Thiện Nhân với cả mẹ Mai Anh của Nhân thì mọi người không dừng lại ở những cái chia sẻ cũng như là đóng góp giúp đỡ cho con hành trình phẫu thuật nữa.
Các bác sĩ ở các nước từ Ý, từ Mỹ, từ Đức, mỗi lần Thiện Nhân đi phẫu thuật xong cũng yêu con nữa.
Chính vì mọi người cùng yêu nên tạo thành một cái hành trình thiện nhân nó mở rộng ra và rất là dài.
Đến bây giờ thì hành trình đấy mở đến nhiều các em bé khác nữa.
Cũng bị những cái thương tật tương tự như bé Nhân về.
Bộ phận sinh dục nam và nữ.
Thì nhờ Nhân thì lại mang đến cho mẹ Anh nhiều những đứa con khác nữa.
Nên bây giờ cái gia đình mà Hành trình thiện nhân và những người bạn ấy rất là lớn rồi.
Và vẫn đang phát triển. Từ từ phải bước theo ạ. Rồi. À, tự đi, con tự đi ấy. Thưa quý vị, từ cái ngày định mệnh thiện nhân ra đời trong đau đớn.

Và cùng với sự chung tay của những tấm lòng nhân ái khác, hiện nay hàng trăm đứa trẻ được cứu giúp.
Phải chăng lòng tốt của mọi người năm xưa đã bị phản bội?
Hay số tiền từ thiện quá lớn mà lại không có sự giám sát dạy dỗ cách sử dụng số tiền đó cho đúng cách mới là nguyên nhân khiến Hào Anh trở thành con người như hôm nay.